Thưa quý vị, bão Vàm Cỏ vẫn đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 123,5 độ Kinh Đông.
Cách phía nam đảo Luzon, Philippines khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Cường độ bão mạnh cấp 12, giật cấp mười năm.
Thông tin chi tiết về cơn bão này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Ngoài ra do ảnh hưởng của áp cao lục địa tăng cường nên vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Ở vịnh Bắc Bộ chiều nay có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Giới cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông từ gần sáng ngày mai 12 tháng 11 có mưa bão.
Gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm báo mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão sóng biển cao từ 6 cho đến 9 mét.
Trong chiều và đêm nay 11 tháng 11 ở phía nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Đó là các diễn biến thời tiết trên biển, còn trên đất liền trong đêm nay và ngày mai.
Gió đông bắc của không khí lạnh tiếp tục tương tác với địa hình.
Duy trì mưa rông nhiều nơi cho suốt dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho tới Bình Định.
Trong đó, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng sẽ là những nơi còn duy trì mưa to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 50 100 mm, có những điểm mưa to trên 150 mm.
Vì thế tình trạng lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa và Con Tum xuống.
Lũ trên các sông khác từ Quảng Trị đến Quảng Nam tiếp tục lên.
Đến sáng mai, mực nước tại Câu Lâu xuống mức 2,6 m, dưới báo động 2 0,4 m.
Trên sông Trà Khúc tại Trà Khúc xuống mức 5 m ở mức báo động 2.
Sông Vệ tại sông Vệ xuống mức 3,8 m và trên báo động 2 là 0,3 m.
Sông Côn tại Thạnh Hòa xuống mức 7,6 m và ở mức dưới báo động 3 là 0,4 m.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Nền nhiệt ở miền Trung cũng duy trì ở mức thấp.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì mức nhiệt là từ 24 cho đến 26 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 27 cho đến 29 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.